Trong quá trình rà soát, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh tại các khu vực biên giới không tránh khỏi rò rỉ. Thủ tướng yêu cầu Đà Nẵng tiếp tục điều tra, truy vết và thực hiện cách ly tập trung đối với những trường hợp F1 một cách an toàn, chỉ đạo khoanh vùng dập dịch, không để vỡ trận.

Cửa khẩu một cách chặt chẽ, ngăn chặn.
Nhập cảnh trái phép, Thủ tướng giao Bộ Thông tin.
Và Truyền thông, Bộ Y tế phối hợp.
Ứng dụng công nghệ vào truy vết, trước hết.
Đối với thành phố Đà Nẵng, đồng thời tiến hành.
Xét nghiệm diện rộng với phương thức phù hợp.
Tôi đồng ý yêu cầu.
Bộ Công an.
Khởi tố điều tra đường dây.
Đưa người bất hợp pháp.
Để xử lý nghiêm.
Pháp luật.
Xử lý nghiêm.
Cái việc tập trung những đối tượng này vào.
Số địa điểm ở thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Vấn đề quản lý biên giới chặt chẽ.
Cửa khẩu phải được kiểm tra.
Từ các cửa khẩu phía Bắc.
Các cửa khẩu phía Nam.
Và cái thứ hai, dù đối tượng nào.
Đưa vào Việt Nam theo quy định.
Thì vấn đề thực hiện cách ly tập trung.
Cái người nước ngoài.
Và Việt kiều về một cách cương quyết.
Thủ tướng đề nghị.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm các biện pháp.
Kiểm soát nghiêm trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam.
Tổ chức cách ly chặt chẽ, nghiêm túc.
Không để xảy ra lây nhiễm trong các cơ sở cách ly tập trung.
Trong ngày hôm nay tại phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trung ương do Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Trần Đình Dương, Phó Viện trưởng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Và làm việc với lãnh đạo địa phương.
Ngay khi Bộ Y tế xác nhận trường hợp mắc covid mười chín.
Tại Đà Nẵng là bệnh nhân số 400.
Trong sáng nay, đoàn công tác đã đến kiểm tra.
Tại khu vực sinh sống của bệnh nhân số 419.
Trú tại tổ 59.
Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Và làm việc với chính quyền địa phương.
Triển khai cấp bách các biện pháp phòng dịch.
Trong cộng đồng. Đoàn công tác đề nghị.
thành lập tổ chống dịch covid mười chín
Cộng đồng tại khu dân cư có ca mắc.
Đồng thời chính quyền địa phương và ngành y tế.
Có trách nhiệm theo dõi tình hình sức khỏe của từng hộ dân. Đây là không phải là vấn đề phong tỏa hay cách ly gì đâu nhé, không phải phong tỏa cách ly gì, nhưng mà ngành y tế và chính quyền là phải có trách nhiệm là phải theo dõi được cái tình hình sức khỏe của tất cả những người dân sống ở trong 132 hộ này, bởi vì nó rất là tốt.
Cái chỗ này nó tương đối là nó biệt lập và nó không có gì cả, cho nên là mình đã khoanh cái chỗ này là nó cũng rất là theo dõi nó rất dễ. Xin nói lại là đây là không phải là.
Phong tỏa gì cả mà đây là vấn đề theo dõi sức khỏe thôi, mà một cách chủ động. Chính quyền và y tế là phải có trách nhiệm này để mình nắm bắt tình hình như thế nào ở trong cái khu vực này. Ngay sau khi triển khai họp khẩn.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh Bắc.
Đã nhanh chóng họp thành lập các tổ.
Theo đó, tổ cộng đồng sẽ do chính.
Các tổ dân phố, hội đoàn thể.
Tình nguyện viên địa phương phụ trách.
Cứ khoảng 25 hộ dân sẽ có.
Một tổ phòng từ 2 đến 3 người.
Các tổ này có nhiệm vụ hàng ngày.
Đi ghi nhận tình trạng sức khỏe.
Báo cáo cho chính quyền địa phương.
và đồng thời chính quyền địa phương
đồng viên người dân yên tâm phòng chống dịch
Đây được xem là một biện pháp hiệu quả.
Trong việc theo dõi, giám sát dịch.
Tại cộng đồng ở thời điểm này.
Tránh tâm lý hoang mang, tạo sự chủ động.
Phòng dịch từ phía người dân.
Sau khi có một thông tin.
Mà có một người bị bệnh rứa.
Thì nói chung là dân chúng.
Cũng đề phòng cao hơn.
Cảnh giác hơn.
Không đi ra ngoài nhiều.
Tăng cường vệ sinh tay chân.
Các hộ dân nói chung là.
Cũng hồi trước thì.
Thì tái nhiễm thì cũng bình thường thôi nên họ cũng chủ động rồi, nên không có gì mà bất ngờ hết. Nên nói chung là cùng cùng nhau để mà chung tay để mà dập dịch và diệt dịch thôi, chứ không có vấn đề gì hết, nói chung là không có vấn đề.
Tại buổi làm việc.
Đoàn công tác cũng đề nghị.
Cán bộ trung tâm y tế quận, phường.
Thay phiên nhau giúp đỡ các tổ cộng đồng.
Kịp thời kiểm tra, lấy mẫu, cách ly.
Nếu có người nghi nhiễm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về việc thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu.
Các quận, huyện, thị xã, các ngành, lực lượng chức năng.
Tiếp tục thực hiện chiến lược phòng chống dịch.
Như đã đề ra, giữ vững thành quả quan trọng.
Về phòng chống dịch đã đạt được trong thời gian qua.
Tiếp tục đề cao cảnh giác.
Không để phạm sai lầm, khuyết điểm.
Lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để xảy ra làn sóng thứ hai.
Lây nhiễm dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các quận, huyện, thị xã cần tiếp tục tổ chức tốt.
Và giám sát chặt chẽ.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trong việc tiếp nhận các trường hợp nhập cảnh.
Thực hiện việc cách ly y tế theo đúng quy định.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ động, trước hết là sẵn sàng.
Truy vết, xét nghiệm nhanh, rửa tay.
Đeo khẩu trang ở những nơi công cộng.
Tập trung đông người.
Ubnd tp giao Sở Y tế tiếp tục theo dõi.
Sát diễn biến của dịch, kiên định với năm nguyên tắc.
Là ngăn chặn, phát hiện, cách ly.
Khoanh vùng dập dịch.
song song với phòng chống dịch covid mười chín
Ngành y tế cần tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh bạch hầu, sốt xuất huyết.
Không để dịch chồng dịch.
Các đơn vị địa phương cũng cần tiếp tục đề xuất.
Các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn cho.
Sản xuất kinh doanh, đẩy nhanh tiến độ.
Giải ngân vốn đầu tư công.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Y tế.
Chủ trì phối hợp Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Nghiên cứu tham mưu đề xuất.
Báo cáo Chủ tịch UBND thành phố.
Về việc thành lập ban chỉ đạo thành phố.
Về phát triển kinh tế xã hội.
Và phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Du lịch được giao phối hợp với.
Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Bố trí thêm các cơ sở lưu trú.
Để cách ly các chuyên gia, nhà đầu tư.
Lao động tay nghề cao nhập cảnh.
Đồng thời có kế hoạch sẵn sàng đón.
Khách du lịch quốc tế trở lại khi điều kiện.
Cho phép và có chỉ đạo từ trung ương.
Liên quan đến vụ án giết chết người tình.
Và đâm tình địch trọng thương.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Bốn tháng đối với Lồi Văn Hiến.
tuổi, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả.
Điều tra ban đầu từ đầu năm hai nghìn.
Hiến và bà Nguyễn Thị Huyền.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chung sống như vợ chồng.
Tại nhà của bà Huyền tại số 31 đường Nguyễn Tuân.
Nhưng không đăng ký kết hôn.
Vào ngày 25 tháng 5, giữa hai người đã xảy ra.
Mâu thuẫn nên Hiến dọn ra ngoài.
Thuê ở trọ. Cho đến giữa tháng 6.
Hiến phát hiện bà Huyền có tình cảm qua lại.
Với ông Lê Văn Lành.
Trú tại huyện Đắc Mi, tỉnh Đắk Nông.
Cho đến trưa ngày 16 tháng 7, Hiến đã đột nhập.
Vào nhà bà Huyền, khi thấy hai người.
Thân mật với nhau, Hiến đã cầm dao.
Đâm ông Lành và bà Huyền nhiều nhát.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh.
Lập tức đưa hai nạn nhân đến bệnh viện đa khoa.
Vùng Tây Nguyên cấp cứu nhưng bà Huyền.
Đã tử vong, còn ông Lành đang tiếp tục.
Được điều trị.
Công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành lập hồ sơ.
Xử lý đối tượng Lưu Thắng, 33 tuổi.
Trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Và các đối tượng liên quan về hành vi.
Cho vay lãi nặng.
Trước đó, công an phường 1 thành phố Vũng Tàu.
Phát hiện Nguyễn Văn Hải, 34 tuổi.
Cùng chú tại huyện Ứng Hòa.
Và một cô gái đang dán tờ rơi có nội dung.
Quảng cáo cho vay trả góp.
Làm việc với cơ quan công an, Hải khai.
Đã được Lưu Thắng thuê đi phát tờ rơi.
Và thu tiền lãi của các con nợ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hải và Thắng.
Tại một nhà trọ trên địa bàn phường 11.
Thành phố Vũng Tàu. Cơ quan công an đã thu giữ.
Nhiều sổ sách giấy tờ, từ đó xác định.
Từ tháng 3 năm hai nghìn.
Cho đến khi bị phát hiện.
Lưu Thắng đã cho người dân vay hơn 400 triệu đồng.
Với lãi suất mỗi ngày là 1.
Tương đương là 365% một năm.
Ngoài mức lãi suất cắt cổ.
Khi vay tiền của Thắng.
Người vay còn phải đóng 10% phí dịch vụ.
Trừ vào tiền của khách vay.
Từ hoạt động trên, Thắng đã thu lợi.
Bất chính hơn 90 triệu đồng.
Trong năm 2019 và 7 tháng đầu năm 2020.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đã triển khai nhiều biện pháp.
Truy quét, triệt phá và xử lý hàng loạt.
Ổ nhóm tội phạm núp bóng tín dụng đen.
Đòi nợ thuê.
Tuy nhiên vì đây là nguồn dinh dưỡng không thể thiếu.
Của những đối tượng làm ăn phi pháp.
Nên càng tấn công thì các đối tượng lại.
Càng biến đổi thêm nhiều thủ đoạn tinh vi phức tạp.
Trước thực tế đó, Bộ Công an đã kiến nghị.
Với các bộ ngành liên quan sớm tìm ra.
Giải pháp quản lý hiệu quả nhằm ngăn chặn.
Hậu quả tiêu cực do hình thức tín dụng này gây ra.
Và một trong những kết quả quan trọng.
Là tại kỳ họp thứ 9 vừa qua.
Quốc hội đã biểu quyết riêng điều 6.
Về ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh.
Trong luật đầu tư sửa đổi.
Trong đó có kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Và kết quả tuyệt đại đa số.
Các đại biểu tán thành.
Nghĩa là sau ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Dịch vụ đòi nợ sẽ chấm dứt.
Toàn bộ các thanh quyết toán.
Có liên quan đến dịch vụ này.
Cũng phải hoàn thành trước khi luật đầu tư.
Có hiệu lực.
Các tiệm cầm đồ.
Các biển hiệu cho vay.
Rồi ngụy trang bằng các công ty hỗ trợ vốn.
Đây là những hình thức tín dụng đen.
Lãi suất từ 200 đến 800% một năm.
Không dừng lại.
Những tổ điều hành các đường dây tín dụng đen.
Lại biến đổi và lợi dụng.
Mảnh đất khó kiểm soát là mạng internet.
Để hoạt động với nhiều chiêu trò.
Cho vay nhanh chóng.
Vay với thủ tục đơn giản.
Nhanh chóng thuận lợi.
Vậy nên khi thu hồi nợ.
Những đối tượng này thường sử dụng những biện pháp manh động.
Như đe dọa, đập phá.
Thậm chí là khủng bố tinh thần.
Cách đòi nợ này rõ ràng có hiệu quả.
Nên số lượng công ty đòi nợ thuê.
Có thời kỳ đã mọc lên rất nhiều.
100 triệu thì đòi được thì anh phải trả phí cho bọn em bao nhiêu?
Của bên em là 50-50 ạ. 50-50.
Thông thường đấy là người ta núp bóng.
Dưới những hình thức như các công ty đòi nợ thuê.
Hay là thậm chí có nhiều trường hợp.
Người ta thực hiện rất nhiều cái vụ phạm tội khác nhau.
Như cưỡng đoạt tài sản.
Đe dọa giết người, cố ý gây thương tích.
Và trong nhiều trường hợp.
Là các đối tượng ấy.
Đã có những hành vi.
Đặc biệt nghiêm trọng như là giết người.
Và gây rất bất an.
Về trật tự xã hội gây ra nhiều.
Xáo trộn về an ninh trật tự.
Trong cái vi phạm này là có nhiều ngành luật điều chỉnh.
Ví dụ cái.
Cái nhóm người mà đi đòi nợ thuê.
Rất nhiều cách.
Ví dụ như là đến ăn nằm tại nhà người ta.
Rồi là sinh hoạt.
Bậy bạ nhà người ta.
Tạo ra một cái bức xúc cho người dân đấy.
Nó xâm hại nhiều cái.
Trật tự công cộng.
Đáng chú ý là những đối tượng điều hành.
Những tổ chức tín dụng cho vay.
Đòi nợ theo kiểu xã hội đen này.
Ngày càng trẻ hóa.
Chúng còn biết ứng dụng thành tựu.
Của cuộc cách mạng khoa học.
4. Hệ công nghệ 4.
Nên là em cũng suy nghĩ là.
Nếu mà mình.
Mình làm mãi theo kiểu truyền thống.
Thì cái lượng tương tác.
Hay là lượng khách hàng của mình.
Nó sẽ hạn hẹp.
Nên là em mới suy nghĩ là.
Mình sẽ tạo lên một cái trang web nào đấy.
Để làm sao của riêng mình.
Mình có thể mở rộng nó ra.
Yêu cầu khách hàng viết.
Một hình thức là một loại giấy nhận tiền.
Có nội dung thể hiện là.
Các khách hàng cầm tiền.
Các tài sản như là điện thoại, xe máy.
Hoặc là để chạy công việc.
Như vậy là mức cao nhất.
Là các đối tượng cho vay.
Là vượt cao lãi suất.
Là 360% một năm.
Nỗi kinh hoàng về tín dụng đen.
Đòi nợ thuê biến tướng.
Đã xuất hiện ở tất cả các tỉnh thành.
Lực lượng công an cứ đánh ở tụ điểm này.
Lại xuất hiện ở tụ điểm khác.
Thưa quý vị.
Các doanh nghiệp đang được cấp phép.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Tiếp tục hoạt động bình thường cho đến ngày 1 tháng 1.
một năm hai nghìn hai mươi một
Đây là thời điểm luật đầu tư có hiệu lực.
Trong đó quy định cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Như vậy là sau thời điểm này.
Dịch vụ đòi nợ thuê sẽ chấm dứt.
Mặc dù hiện nay hàng loạt công ty đòi nợ thuê.
Cho biết là đang tính đến việc chuyển đổi.
Hoặc là giải thể, nhưng nhiều chuyên gia.
Đưa ra lo ngại dịch vụ này sẽ biến tướng.
Từ đòi nợ thuê sang đòi nợ chui.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực.
Của lực lượng công an trên cả nước.
Chắc chắn vấn nạn đòi nợ thuê, đòi nợ chui.
Theo kiểu côn đồ hung hãn.
Sẽ được ngăn chặn.
Thời gian qua.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã tiếp nhận.
Điều tra một số trường hợp băng nhóm.
Đến nhà dân đòi nợ và có hành vi đánh đập.
Đe dọa con nợ, tạt chất bẩn vào nhà.
Đơn vị này khuyến cáo.
Người dân nên tránh xa tín dụng đen.
Nếu có khó khăn về tài chính.
Thì tìm sự trợ giúp của người thân.
Hoặc các khoản vay vi mô của ngân hàng.
Báo ngay cho cảnh sát hình sự công an quận.
Khi thấy các tổ chức, loại hình cho vay có.
Thường xuyên gắn với nhóm tội danh là cưỡng đoạt và đe dọa giết người. Và hầu như là cái hành vi của các đối tượng sau khi cho các con nợ vay và các con nợ không đáp ứng được, không trả nợ đúng hạn, hoặc là có những bị hại mà có những người vay nợ.
Mà không trả nợ được.
Thì chúng thường xuyên.
Rồi đến chỗ làm việc.
Thậm chí là đến gặp những người thân quen.
Để chúng có những hành vi như là.
Đe dọa, chửi bới.
Thậm chí là.
Gây khó khăn.
Cho cái người vay nợ.
Để yêu cầu với mục đích.
Là bắt người ta.
Phải trả nợ cái số tiền.
Mà người ta đã vay.
Theo nhiều chuyên gia.
Sau khi cấm dịch vụ đòi nợ thuê.
Nhiều khả năng các công ty đòi nợ sẽ biến hóa.
Chuyển đổi hình thức kinh doanh như hoạt động dưới mô hình công ty mua bán nợ.
Bởi nhu cầu dịch vụ đòi nợ thuê là thật.
Vậy nên quy định chế tài.
Rõ ràng là điều cần thiết.
Trước hết cần phải khẳng định rằng là.
Quản lý tín dụng đen.
Không phải là dễ.
Bởi vì đây nó có một cái sự bắt tay.
Liên hệ ngầm và thông đồng.
Giữa người vay và người cho vay.
Người vay rất sẵn sàng là bao che cho người cho vay.
Để được vay.
Và thậm chí cũng không dám tố cáo nếu mà cần phải tố cáo.
Để sợ bị trả thù.
Cho nên là có thể nói là các nhân chứng.
Hoặc là các cái.
Sự tìm kiếm sự trợ giúp.
Đối với cơ quan chức năng không phải là dễ.
Ở đâu cũng vậy thôi.
Tất cả các tỉnh thành trong toàn quốc.
Cái hành vi này.
Thì nó hay gắn liền với hành vi.
Đe dọa giết người hoặc là cưỡng đoạt.
Phương thức thủ đoạn này, thủ đoạn khác.
Để mượn danh rồi thế này thế kia để.
Để hoạt động.
Những hành vi vi phạm.
Pháp luật khác. Quan điểm của tôi.
Tôi cũng đồng tình với.
Cái việc mà cấm các hoạt động như vậy.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Chính là vỏ bọc lý tưởng.
Để nạn cho vay nặng lãi băng nhóm đòi nợ thuê hoạt động mạnh.
Vậy nên không dừng lại.
Mà tới đây, công an các địa phương.
Trên cả nước sẽ tiếp tục tập trung đấu tranh.
Và triệt xóa bằng được các băng nhóm tội phạm.
Nhất là các băng nhóm hoạt động đâm thuê.
Chém mướn, bảo kê tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24/7 những tin tức cập.

Chỉ trong một tuần ra quân trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khám phá 61 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt giữ 97 đối tượng.
Đồng thời phát hiện 18 vụ mua bán tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất.
Tạm giữ 27 đối tượng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập.
Biên bản hơn 7.200 trường hợp vi phạm.
Giao thông đường bộ, tạm giữ 18 xe ô tô, hơn 1.300 xe gắn máy, 878 giấy tờ xe các loại.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 110 trường hợp.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Hơn 6.700 trường hợp, chuyển kho bạc nhà nước thu 6,1 tỷ đồng.
Đã xảy ra 75 vụ tai nạn giao thông.
Lập biên bản 218 trường hợp vi phạm trật tự lòng lề đường.
Bốn trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phạt tiền 171 trường hợp, chuyển kho bạc nhà nước thu 196 triệu đồng.
Các đơn vị đã tổ chức tiếp nhận thu hồi hai khẩu súng K59.
Cùng 37 loại vũ khí tự chế, 13 vũ khí thô sơ.
Hai công cụ hỗ trợ, hai hộp tiếp đạn, 101 viên đạn.
Ngoài ra, các đơn vị đã răng đe giáo dục 506 đối tượng.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm 6 đối tượng nghiện ma túy.
Lập biên bản hơn 2.100 nhân khẩu vi phạm không đăng ký tạm trú lưu trú.
Khi tổ chức kiểm tra hành chính tại các hộ dân, nhà trọ, cơ sở sản xuất, công trình xây dựng, khách sạn.
Trong thời gian sắp tới, Công an tp Hcm cùng các đơn vị công an các quận huyện.
Sẽ tiếp tục tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an toàn tuyệt đối đại hội đảng các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, mới đây, ngành chức năng huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã tổ chức di dời 25 hộ dân nằm trong hai điểm sạt lở nguy hiểm đến nơi an toàn.
Trước đó, khu vực bờ sông Hậu và bờ kênh.
Thuộc xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú.
Xảy ra sạt lở với chiều dài khoảng 300 mét, ảnh hưởng trực tiếp đến 44 hộ dân.
Do đã được cảnh báo nguy hiểm nên không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở tiếp tục là rất lớn.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng tài sản của người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú và xã Vĩnh Thạnh Trung.
Đã huy động các lực lượng tổ chức di dời 25 hộ dân đến nơi an toàn.
Hộ còn lại, địa phương đang phối hợp Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Khảo sát khoanh vùng cảnh báo để có hướng di dời người dân kịp thời nếu sạt lở mở rộng.
Địa phương đã tiến hành kéo dây lắp biển báo tạm để hướng dẫn cảnh báo người dân.
Không đi vào khu vực nguy hiểm.
Nguyên nhân sạt lở được xác định là do biên độ thủy triều lên xuống lớn.
Mái dốc giữa bờ sông và bờ kênh thẳng đứng, mưa lớn kéo dài làm mất ổn định nền đất.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết.
Thành phố đã xét chấp thuận cho 4.000 chuyên gia lao động chất lượng cao ở nước ngoài.
Được nhập cảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các hồ sơ này đã được gửi cho Cục xuất nhập cảnh để cấp visa.
theo sở lao động thương binh và xã hội tp hcm trong năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Mỗi năm, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận gần 29.000 chuyên gia lao động nước ngoài làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Các trường hợp này bao gồm chuyên gia lao động kỹ thuật cao, nhà quản lý, giám đốc điều hành.
Trong đó khoảng 70% chuyên gia nhà quản lý của 11 quốc gia và hai vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên, năm 2020, do dịch Covid-19 tác động.
Hiện chưa cho lao động chuyên gia nước ngoài vào tp hcm.
Hiện nay tp hcm đang khởi động lại nền kinh tế.
Nên được chính phủ đồng ý cho chuyên gia, lao động kỹ thuật cao người nước ngoài nhập cảnh làm việc tại thành phố.
Để vừa đảm bảo an toàn dịch bệnh vừa khôi phục lại sản xuất.
Tp hcm đang có những giải pháp đảm bảo an toàn đối với người nước ngoài nhập cảnh này.
Do vậy, các doanh nghiệp có nhu cầu sử dụng chuyên gia và lao động kỹ thuật cao nhập cảnh vào làm việc.
Phải đăng ký cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trên cơ sở đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành lập tổ chuyên ngành gồm Sở Nội vụ, Tư pháp, Cục xuất nhập cảnh, sở ngành liên quan để xem xét.
Tuy nhiên, phía Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cũng đưa ra lưu ý rằng.
Những người được cấp phép khi nhập cảnh vào Việt Nam phải đảm bảo nghiêm ngặt.
Theo khuyến cáo của ngành y tế là cách ly 14 ngày và tùy theo từng điều kiện.
Những người này có thể cách ly tại nơi làm việc hoặc khách sạn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 25 tháng 7, gần 200 bạn trẻ là học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và một số trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã cùng tham gia thực hiện chương trình Ngày thứ Bảy tình nguyện.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Đây là một hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
kỷ niệm bảy mươi ba năm nghề thương binh liệt sĩ hai mươi bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy hai mươi bảy tháng bảy hai nghìn hai mươi
Cái việc làm của tụi em tuy nhỏ nhưng mà em nghĩ nó cũng là một sự nhớ.
Ơn cũng như tri ân đối với các thế hệ đi trước.
Điều đó cũng thôi thúc em sẽ cố gắng nhiều hơn trong việc học tập cũng như.
Mình thấy đây là một cái hoạt động rất là ý nghĩa.
Và mình mong muốn rằng thì đây sẽ là một bước đệm cũng như là nền tảng.
Để cho các bạn đoàn viên thanh niên của chúng ta giao lưu gắn bó với nhau.
Cũng như là các bạn sẽ học được sự biết ơn của những thế hệ đi trước.
Không chỉ diễn ra vào các dịp lễ kỷ niệm mà hàng tuần và mỗi ngày thứ bảy tình nguyện.
Đoàn viên thanh niên học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đều luân phiên nhau đến quét dọn vệ.
Sinh tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Ngoài ra, với gần 300 học viên thuộc câu lạc bộ hoạt động thiện nguyện của trường.
Các học viên còn thực hiện các hoạt động xã hội khác.
Như dạy chữ cho trẻ em ở lớp học tình thương.
Đến thăm trẻ em bị bệnh nan y ở Bệnh viện Ung bướu Tp hcm.
Không chỉ được học tập về chuyên môn ở trường.
Thì chính những hoạt động ý nghĩa này đã góp phần rất lớn.
Trong việc đào tạo rèn luyện những chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Phối kết hợp với lại các đơn vị, các trường bạn trên địa bàn.
Để tổ chức thêm nhiều những hoạt động ý nghĩa như thế này.
Để cái công tác thiện nguyện, tình nguyện được lan tỏa.
Và đồng thời là qua đó thu hút được đông đảo nhiều hơn nữa.
Để thể hiện được vai trò và trách nhiệm của tuổi trẻ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 7.
Ban giám hiệu, cán bộ giảng viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đã thực hiện hoạt động về nguồn.
Dân hoa dân hương tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đồi 82.
Và khu di tích Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam tại tỉnh Tây Ninh.